Kính chào quý vị và các bạn.
Hôm nay sau chuỗi ngày dài mưa phùn gió bấc thì các tỉnh thành miền Bắc nước ta đã có thời tiết khá đẹp.
Tuy nhiên vẫn ở ngưỡng rét, rét đậm nhưng không mưa, nắng lên từ khá sớm.
Nhưng thời tiết đẹp này ở Đông Bắc Bộ chỉ là tạm thời, bởi dự báo trong ngày mai.
Tại đây sẽ có sương mù và sương mù nhẹ vào sáng sớm và đêm.
Đồng thời có thể còn đi kèm theo hiện tượng mưa nhỏ, mưa phùn.
Mưa nhỏ còn tiếp diễn trong những ngày tới, nhiệt độ cao nhất là 17 hai mươi độ.
Có nơi cao hơn và không có nhiều biến động trong 2 ngày sau đó.
Riêng tại phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới sẽ chưa có mưa.
Từ trưa chiều có thể có nắng và nhiệt độ cao nhất là 17 hai mươi hai độ.
Một số nơi thuộc Điện Biên và Lai Châu sẽ cao hơn khá nhiều.
Sang đến ngày 17, nhiệt độ tại khu vực sẽ tăng nhẹ, đồng thời chuyển mưa rào vài nơi.
Lui xuống các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, tại đây vẫn còn lác đác những cơn mưa rào rải rác.
Tập trung chính là ở phần phía nam của khu vực.
Riêng Thanh Hóa và Nghệ An có thể có sương mù và sương mù nhẹ xuất hiện vào buổi sớm.
Cùng với đó có thể có mưa nhỏ.
Nhiệt độ trên cả khu vực đạt mức cao nhất là từ 19 đến 22 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ lần lượt tăng khoảng 2 ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có mưa rào vài nơi trong 3 ngày tới.
Tập trung ở phía bắc của khu vực.
Về nhiệt độ thì cao nhất trong 2 ngày tới đạt mức là 28 ba 31 độ.
Và tăng nhẹ trong ngày 17.
Chuyển sang Tây Nguyên, trong 3 ngày tới.
Dự báo sẽ có thể vẫn có mưa rào và rông rải rác xuất hiện về chiều tối.
Tại phía nam Tây Nguyên.
Tuy nhiên, lượng mưa được nhận định là sẽ thuyên giảm hơn so với ngày 14.
Ban ngày trời vẫn có nắng đều.
Và cường độ nắng thì có phần hơi oi nóng vào giữa trưa và đầu giờ chiều.
Với nhiệt độ cao nhất không quá 32 độ.
Nam Bộ sẽ có mưa rông vào chiều tối trong 3 ngày tới.
Nhưng sẽ giảm dần trong ngày 16 và ngày mười bảy.
Ban ngày là trạng thái đặc trưng của tiết trời mùa khô.
Ít mưa, nắng nhiều.
Mức nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Miền Đông có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng nhẹ trong ngày 17.